Với chủ đề Bảo hiểm y tế toàn cầu, tất cả mọi người ở mọi nơi, Ngày Sức khỏe Thế giới mùng 7 tháng 4 năm nay kêu gọi hàng tỷ người trên thế giới hãy lên kế hoạch chăm sóc sức khỏe, bảo đảm tất cả mọi người có thể tiếp cận các dịch vụ y tế có chất lượng thiết yếu.
Cậu bé người Mỹ Marcella Owens đã bị mồ côi mẹ khi mới tròn 10 tuổi. Mẹ cậu bị chuẩn đoán mắc bệnh tăng huyết áp động mạch phổi nên buộc phải nghỉ việc.
Vì gia đình hoàn cảnh nên mẹ cậu đã không được chăm sóc y tế đầy đủ và qua đời khi mới 27 tuổi. Marcela tự hỏi nhiều lần nếu mẹ cậu có bảo hiểm y tế thì mọi sự sẽ khác đi.
Năm 2006, mẹ cháu được chẩn đoán mắc bệnh tăng huyết áp động mạch phổi. Mẹ cháu không đủ sức khỏe để tiếp tục làm việc và mẹ cháu bị buộc phải nghỉ việc, đồng nghĩa với việc mẹ cháu cũng không có bảo hiểm y tế. Và vì không có bảo hiểm để chữa bệnh, mẹ cháu đã qua đời.
Việc phải tự trả tiền cho các dịch vụ y tế khiến gần 100 triệu người bị đẩy vào cảnh đói nghèo. At different stages throughout life, we all need health services. Hơn 800 triệu người, gần 12% dân số thế giới, đang phải chịu chi phí thảm khốc, tức phải chi trên 10% ngân sách gia đình cho chăm sóc sức khỏe. But today, not everyone has it. Do đó, việc thực hiện bảo hiểm y tế toàn cầu sẽ bảo đảm tất cả mọi người có thể nhận được các dịch vụ chăm sóc sức khỏe có chất lượng. Universal health coverage ensures that all people get the health services they need without suffering financial hardship by paying for it. Đó chính là chìa khóa cho sức khỏe và phúc lợi của con người và của các quốc gia. Some
Tôi đang nằm viện và được hưởng chế độ theo bảo hiểm y tế quốc gia.
Và tôi không phải lo lắng các chi phí cho việc chữa trị.
Nếu như không có bảo hiểm cộng đồng, tôi nghĩ là cuộc sống của tôi sẽ rất khó khăn bởi các vấn đề về tài chính, về chi phí chữa bệnh của tôi rất đắt. Do đó, nếu giúp người dân hiểu đúng về quyền lợi khi tham gia bảo hiểm y tế toàn dân là định hướng, đích phấn đấu của nhiều quốc gia.
Bước quan trọng cần làm là tuyên truyền cho người dân hiểu bản chất của bao phủ chăm sóc sức khỏe toàn dân, thường được biết tới là bảo hiểm y tế cộng đồng.
Nó cung cấp các dịch vụ y tế cơ bản tối thiểu cho tất cả mọi người, nhưng không có nghĩa là tất cả các can thiệp y tế đều được miễn phí. Nếu hiểu sai, người dân sẽ rơi vào tình trạng kỳ vọng quá nhiều vào những chi trả của bảo hiểm y tế có thể mang lại.
Để có thể đạt được bao phủ chăm sóc sức khỏe toàn dân, đòi hỏi phải có hệ thống y tế đủ mạnh. Trong đó, cấu trúc của hệ thống tài chính phải vững chắc là yếu tố mang tính chìa khóa.
Không có một hình mẫu cụ thể nào áp dụng cho tất cả các quốc gia trên thế giới. Từng quốc gia phải có các chương trình hành động của riêng mình, căn cứ lịch sử phát triển, năng lực của hệ thống chăm sóc sức khỏe và nguồn lực kinh tế.
Khi người dân phải tự chi trả cho hầu hết chi phí của các dịch vụ y tế, người nghèo sẽ là đối tượng thường không thể tiếp cận được nhiều dịch vụ y tế mà họ cần. Nhưng ngay cả những người giàu cũng có thể gặp phải những khó khăn về tài chính khi họ ở trong trường hợp có bệnh nặng, phải điều trị lâu dài.
Bởi vậy, bao phủ chăm sóc sức khỏe toàn dân là dành cho mọi người ở mọi nơi trên thế giới.